Ra tù sớm, đối tượng Nguyễn Văn Quang, 24 tuổi, trú xã Sơ Pai, huyện Kbang đã bị công an huyện Kbang, tỉnh Gia Lai bắt giữ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tháng 9 năm 2016, khi bị công an huyện Kbang bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản, Quang đã quen biết với Đinh Văn Quynh cùng phòng giam. Sau khi mãn hạn tù, Quang tìm cha của Quynh nói là có quen biết với cán bộ điều tra công an huyện, viện kiểm sát, tòa án huyện Kbang có thể giúp cho Quynh ra tù sớm với giá là 25 triệu đồng. Cha của Quynh đã đưa trước cho Quang 20 triệu đồng. Sau khi lừa lấy được số tiền trên, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương. Đến ngày 10 tháng 4 năm 2017, Nguyễn Văn Quang đã bị công an bắt giữ khi vừa từ tỉnh Bình Định trở về thị trấn Kbang, Gia Lai. Lợi dụng sự sơ hở, đối tượng Hồ Minh Tân, 27 tuổi, trú xã Tân Hội, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện hành vi trộm.
Tài sản, đối tượng đã nhanh chóng bị công an bắt giữ. Trước đó vào ngày 9 tháng 3 năm 2017, lợi dụng lúc chủ ghe lúa là ông Đặng Văn Trơn, chú huyện Tân Hiệp để chiếc cặp đựng tiền trước mũi ghe đang đậu để mua lúa ở ấp Phú Hòa, xã Tân Hội.
Tân là người làm công cho ông Trơn đã lấy trộm 50 triệu đồng, sau đó đem tiền giấu ở miếu hoang gần đó. Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Thông tin chúng tôi đã đưa, Công an tỉnh Trà Vinh đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc một đối tượng bịt mặt.
Cầm súng xông vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank tỉnh Trà Vinh.
Cướp đi số tiền gần 2 tỷ đồng.
Mời quý vị cùng theo dõi lại những diễn biến mà nhóm phóng viên chúng tôi ghi nhận về vụ việc này.
Khoảng 16 h 20 phút ngày 26 tháng 4 tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Chi nhánh tỉnh Trà Vinh, phòng giao dịch thị xã Duyên Hải, tọa lạc tại khóm 1, phường 1, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Đã xảy ra vụ cướp đặc biệt nghiêm trọng.
Vào thời điểm trên, các nhân viên phòng giao dịch này đang kết toán, kiểm tra tiền để đưa vào kho quỹ.
Thì bất ngờ có một nam thanh niên xông vào dùng súng khống chế, buộc các nhân viên phải đưa tiền.
Gây án xong, nam thanh niên nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Ở quầy giao dịch số 1 nè, thì cướp nó đẩy cửa vô, nó chỉ súng vô người em á, thì nó nói cướp ngân hàng đây, cướp ngân hàng đây. Đó, thì nó đưa hai cái giỏ cho em, nó kêu là phải bỏ tiền vô cho nó. Rồi nó khống chế tất cả các anh em trong phòng luôn, chỉ súng vô từng người hết. Thì tụi em mới nghe lời theo cướp thì bỏ tiền vô thì kéo dây kéo lại cho nó.
Nó cũng nạt nộ dữ lắm, ai mà nhìn nó chống cự gì thì nó hăm bắn.
Rồi em mới bỏ hết rồi nó lấy hai giỏ tiền, nó biểu tất cả các nhân viên đều vô kho hết, đóng cửa lại.
Đóng cửa lại bắt đầu nó mới ra cửa, nó đề xe nó chạy, em có rượt theo khoảng chừng 500 mét gì đó. Thì.
Thì mất dấu luôn, không thấy nó.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an thị xã Duyên Hải và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Trà Vinh.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra vụ việc.
Theo các nhân viên phòng giao dịch, số tiền bị cướp là 1 tỷ 580 triệu đồng tiền Việt Nam và 35.900 đô la Mỹ.
Đồng thời, qua trích xuất dữ liệu từ camera ngân hàng cho thấy.
Tên cướp mặc áo khoác trùm đầu, đeo khẩu trang kín và trên tay cầm một khẩu súng ngắn.
giống như súng quân dụng để uy hiếp các nhân viên giao dịch.
Cơ quan chức năng chưa xác định đây là súng thật hay là súng giả.
Hiện công an tỉnh Trà Vinh đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Liên tiếp các vụ vận chuyển thực phẩm nhập lậu không có nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng chức năng phát hiện tại Bến Tre và Lạng Sơn.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Kg thịt gà và nội tạng heo đông lạnh không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Vừa bị công an tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Danh Boret chú tỉnh Trà Vinh khai cùng với Nguyễn Văn Sang.
Ở thành phố Cần Thơ nhận trở thuê số hàng trên của một đối tượng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh mang về huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh để tiêu thụ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra số thực phẩm vi phạm trên.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Lạng Sơn, Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Trần Duy Hoàn, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Đang có hành vi thu gom hàng hóa nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ 8 bao hàng bên trong.
Chứa sản phẩm động vật sau giết mổ gồm 500 kg nầm lợn.
Đối tượng Hoàn khai nhận đang tập kết nầm lợn nhập lậu từ Trung Quốc về.
Để tiếp tục vận chuyển đưa sâu vào nội địa nước ta tiêu thụ.
Cơ quan điều tra đã lập biên bản xử lý hành vi của đối tượng Trần Duy Hoàn.
Theo quy định.
Sau một thời gian mật phục theo dõi vào dạng sáng nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện và bắt giữ xà lan của Trần Quang Hải.
Chú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Trên sông Lam thuộc địa bàn xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xà lan có khoảng 15 mét khối cát đã được khai thác.
Và chủ phương tiện không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến.
Hoạt động khai thác tại khu vực trên.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thì tình trạng bắt khách dọc đường của các nhà xe có giảm.
Tuy nhiên, thời gian gần đây tình trạng này lại đang tái diễn và có dấu hiệu phức tạp trở lại.
Nhất là các khu vực gần bến xe.
Nhóm phóng viên đã có cuộc tìm hiểu về nguyên nhân tái diễn của tình trạng này.
Và những khó khăn của cơ quan chức năng trong quá trình xử lý nạn xe dù bến cóc.
Tuyến đường Phạm Hùng Cầu Giấy đi các tỉnh.
Không khó để thấy những hình ảnh người dân ngồi chờ hai bên đường bắt xe.
Mặc dù chỉ cách bến xe Mỹ Đình chưa đầy 1 km.
Thế nhưng người dân không vào bến đón xe mà dừng lại ở các điểm như thế này.
Và lẽ dĩ nhiên, tắc đường không thể tránh khỏi.
Có thể thấy như ăn sâu vào trong thói quen.
Một bộ phận người dân vẫn đứng đường bắt xe bởi sự tiện lợi đối với họ.
Và đây là một trong những nguyên nhân vì sao các bến cóc xe dù khó xử lý dứt điểm.
Tuy vậy, việc xử lý cũng khiến cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Có nhiều trường hợp đã xử lý nhưng tình trạng tái phạm lại rất ngang nhiên.
Nếu như các trường hợp mà phương tiện vận tải hoạt động tại bến xe Mỹ Đình.
Mà đi ra ngoài cố tình dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Thì khi lực lượng chức năng thanh tra công an xử lý vi phạm.
Thì có thể là ngoài cái việc xử lý, có thể phối hợp với bến xe, thông tin lại phía bến xe.
Thì chúng tôi cũng sẽ có công văn và biên bản gửi các doanh nghiệp vận tải.
Yêu cầu nhắc nhở và tùy theo mức độ vi phạm có thể xử lý.
Đình chỉ từ chối phục vụ phương tiện.
Trong quá trình xử lý thì vì cán bộ.
Sĩ còn phải đảm bảo nhiệm vụ phân luồng, chống ùn tắc vào giờ cao điểm.
Nên trong những giờ cao điểm thì lực lượng hơi mỏng.
Nhiều nhà xe là tranh thủ những giờ đấy để vi phạm, cố tình vi phạm.
Ban chỉ đội cũng đề xuất các phương án để xử lý phạt nguội.
Đối với các nhà xe, qua hình ảnh và sẽ yêu cầu nhà xe lên để xử lý.
Cơ quan chức năng đã xử lý quyết liệt, tăng cường chốt trực.
Tại các tuyến đường để phân luồng.
Thanh kiểm tra xử lý vi phạm đối với xe khách, xe dù bến cóc.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cũng thừa nhận.
Chống xe dù bến cóc là một cuộc chiến khó khăn.
Lực lượng chức năng mỏng, đối tượng vi phạm lại luôn có những thủ đoạn tinh vi để đối phó.
Trong khi không ít người dân vẫn giữ thói quen tiện đâu bắt xe đấy thay vì vào bến.
Và có lẽ tình trạng này sẽ khó có thể thay đổi.
Nếu như chính bản thân người dân không tự nâng cao ý thức.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã đối với ba đối tượng từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vòng Cọc Trành.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 11, ấp Tân Bảo, xã Bảo Bình, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Cũng phạm tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã là đối tượng Nguyễn Hoàng Kiệt.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 65/4 tổ 2, đường Phạm Văn Chiêu, phường 9, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Cao 1m70, sống mũi thẳng và có nốt ruồi cách 1,5.
Cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Trần Tấn Thành, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Trung, xã Bình Khánh.
Huyện Cần Giờ, tp Hồ Chí Minh, bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm ở đầu mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Phần cuối của bản tin là thông tin về thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 27 tháng 4.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ do tác động của khối khí mát nén rãnh áp thấp.
Đã gây ra mưa rào và rông rải rác cho khu vực này.
Những cơn mưa trong tiết trời chuyển mùa thường kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là lốc xoáy và gió giật nên quý vị và các.
Bạn cần hết sức lưu ý, nhiệt độ từ 19 đến 26 độ.
Đến ngày 29 và ngày 30, mưa giảm dần, ban ngày nắng lên khô ráo.
Nền nhiệt vì thế cũng tăng dần, cao nhất có thể chạm ngưỡng 30 độ.
Các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn do những sóng lạnh từ phía Bắc vẫn tiếp tục dồn xuống.
Nên mưa chỉ còn trong hôm nay.
Sang đến ngày mai thì mưa sẽ giảm hẳn, chỉ còn diễn ra về đêm.
Kèm theo đó là sương mù vào lúc sáng sớm, nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.
Từ ngày 29, khối khí mát này sẽ suy yếu dần.
Tạo điều kiện cho vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển trở lại.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần từng ngày.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, khối khí mát cũng khiến cho thời tiết tại đây mát mẻ.
Với những cơn mưa rông sẽ tăng hơn trong ngày mai.
Người dân ở khu vực cần lưu ý là hạn chế tốc độ.
Đề phòng đường trơn trượt khi tham gia giao thông, nhiệt độ từ 20 đến 26 độ.
Từ ngày 29 và ngày 30.
Thời tiết sẽ quay trở lại trạng thái ít mưa, ngày có nắng nhiều và nhiệt độ tăng nhanh.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do không bị ảnh hưởng bởi hệ thống gây mưa ở phía Bắc.
Nên tại đây phổ biến là ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rào nhẹ diễn ra vào thời điểm chiều tối.
Nhưng với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên vẫn xuất hiện những cơn mưa rông vào chiều tối.
Và không loại trừ những điểm có lượng mưa khá.
Nên người dân nơi đây cần lưu ý với hiện tượng rông sét, mưa đá và gió giật đi kèm trong cơn rông.
Vào ban ngày trời vẫn có nắng nhiều, nhiệt độ trong ngày giao động từ 21 đến 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ ngày 28 và ngày 29.
Những cơn mưa rào nhẹ và rông vào thời điểm chiều tối sẽ xuất hiện rải rác trên khu vực.
Do có mưa nên trạng thái oi nóng trong ngày sẽ giảm bớt.
Nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 30 tháng 4.
Mưa rông về chiều tối sẽ có xu hướng giảm hơn và nền nhiệt độ tăng nhẹ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.